Phía Hồ Văn Cường vẫn giữ động thái im lặng. Nhiều người phỏng đoán rằng em đã có khả năng bị trầm cảm.
Bởi những vấn đề xoay quanh tiền bạc với Phi Nhung.
Về phần Trang Trần, sau khi gặng hỏi Hồ Văn Cường không thành công.
Cô tiếp tục livestream có lời lẽ nặng nề với giọng ca MX.
Còn dọa sẽ đuổi ra khỏi nhà ca sĩ Phi Nhung.
Hành động của cựu người mẫu nhận về gạch đá từ phía cư dân mạng.
Bởi nhiều ý kiến cho rằng Trang Trần dù sao cũng là người ngoài cuộc.
Và không có quyền đuổi em Hồ Văn Cường ra khỏi nhà.
Trước thông tin đó, em trai của Phi Nhung đã lên tiếng.
Sau khi ca sĩ Phi Nhung ra đi, lùm xùm tiền cát xê trước đó của con nuôi Hồ Văn Cường lần nữa bỗng dậy sóng.
Khuya mùng 9 tháng 10, Trang Khàn bất ngờ đến nhà riêng của giọng ca Bông Điên Điển.
Và liên tục chất vấn Hồ Văn Cường có nhờ ai đó đòi tiền cát xê hộ không.
Ngoài ra, Trang Trần còn dọa đuổi Hồ Văn Cường ra khỏi nhà Phi Nhung.
Người thân thiết của cố ca sĩ cũng cho rằng quán quân Việt Nam Idol Kids vong ơn bội nghĩa.
Trước những ồn ào trên, em trai Phi Nhung chính thức lên tiếng.
Cụ thể, anh cho biết tang lễ của chị gái ở Mỹ vẫn chưa được diễn ra.
Cho nên anh mong muốn mọi người hãy giữ bình tĩnh.
Bên cạnh đó, Hồ Văn Cường dù gì cũng là đứa con được ca sĩ Phi Nhung nhận nuôi và chăm sóc từ nhỏ.
Đó cũng là cái duyên và nữ ca sĩ chắc hẳn không muốn các con mình tổn thương.
Ngoài ra, liên quan đến ồn ào tiền cát xê.
Phía quản lý cũng đã lên tiếng và sẽ sớm có câu trả lời hợp tình hợp lý.
Nguyên văn chia sẻ của em trai Phi Nhung được tiết lộ như sau.
Với tư cách là em trai chị Phi Nhung, lời nói đầu.
Mình xin chân thành cảm ơn tình cảm lớn lao của cả nhà FC đã dành cho chị trong quá khứ, hiện tại và đến cả mai sau.
Sau livestream ngày hôm qua giữa Trang Trần và Hồ Văn Cường, mình xin có đôi lời như sau.
Thứ nhất, Cường được chị chăm sóc dạy bảo từ ngày có duyên gặp gỡ.
Cho đến khi chị ốm mất.
Đó là tình cảm, tình thương và lời hứa từ tâm của chị dành cho một người con.
Nên rất mong khi mọi người nhắc tới chuyện này thì xin hãy nghĩ tới tâm tư tình cảm của chị.
Để quãng thời gian đó là quãng thời gian quý báu, ý nghĩa, chứ không phải là quãng thời gian để kể công.
Chị sẽ đau lòng lắm bởi dẫu con có làm mẹ đau buồn cũng con mình bị tổn thương bởi người khác.
Thứ hai, dù chị đã được đưa về Mỹ nhưng tang lễ chính thức của chị vẫn chưa diễn ra.
Xin hãy bình tĩnh lại.
Và cho chị được an lòng yên tĩnh những ngày này.
Chị vẫn luôn mong muốn fans của chị bình tĩnh trước mọi sóng gió và chừng mực.
Thứ ba, đây cũng là điều quan trọng nhất.
Quản lý Diễm Phạm đã chính thức lên tiếng về trách nhiệm của mình.
Cô đã khẳng định mọi chuyện tiền bạc của Cường đều do mình phụ trách.
Nên tất cả chúng ta hãy chờ quản lý Diễm Phạm giải quyết.
Chị hoàn toàn không liên quan tới chuyện này.
Sớm hay muộn thì cuối cùng cũng sẽ có lời giải đáp hợp tình hợp lý.
Một lần nữa, xin tất cả hãy nén lại.
Chờ tới ngày tang lễ chính thức của chị được diễn ra.
Thương chị, xin hãy nghĩ và hiểu cho chị.
Xin chân thành cảm ơn, cảm ơn vì tất cả.
Khi đọc những lời tâm sự của em trai Phi Nhung.
Người hâm mộ không khỏi xúc động cũng như nghẹn ngào trước sự ra đi đột ngột của cố ca sĩ.
Những nỗi đau không thành lời đối với người thân, đồng nghiệp và những người yêu thích giọng ca của cô.
Với những vấn đề chưa được sáng tỏ.
Người ở lại sẽ từ từ giải quyết hết để kết thúc lùm xùm tại đây.
Sau tâm thư của
Em trai Phi Nhung, sự việc tuy chưa rõ đúng sai.
Nhưng chúng ta thấy rằng việc ca sĩ Phi Nhung ra đi để lại một vết thương lớn trong lòng bộ phận khán giả.
Đặc biệt là gia đình của cô.
Đến khi ra đi rồi vẫn còn phải chịu những điều tiếng trong khi chưa rõ thực hư thế nào.
Để kết thúc cũng như lấy lại danh dự cho Phi Nhung.
Quản lý của cố ca sĩ đã quyết định giải quyết rõ ràng về vấn đề tiền bạc cho Hồ Văn Cường và gia đình của em.
Mong sau này nữ ca sĩ không phải chịu những oan ức khi đã ra đi.
Gia đình Hồ Văn Cường thể hiện nguyện vọng không công bố tổng số tiền được nhận.
Nhưng phía cố ca sĩ Phi Nhung cho biết, ngoài khoản tiền đi diễn những năm qua.
Công ty còn gửi Cường 500 triệu đồng của cố ca sĩ Phi Nhung tặng như đã hứa.
Chiều ngày 11 tháng 10, Diễm Phạm, quản lý ca sĩ Phi Nhung thông báo.
Vấn đề liên quan đến Hồ Văn Cường đã giải quyết xong như đã hẹn.
Tổng số tiền giao lại cho Hồ Văn Cường theo nguyện vọng của gia đình, không muốn cung cấp ra ngoài.
Tuy nhiên, phía công ty cũng đã trao thêm 500 triệu.
Là số tiền Phi Nhung đã hứa tặng khi Hồ Văn Cường ra riêng.
Số tiền 200 triệu thưởng từ giải quán quân do mẹ Hồ Văn Cường quản lý ngay từ ngày nhận giải.
Nên không tính vào đây.
Sau khi trừ thuế còn 180 triệu, chị Võ Ngọc Thu, mẹ Hồ Văn Cường đã mở sổ tiết kiệm tại ngân hàng Techcombank.
Đến nay số tiền kèm lãi chỉ có chị Thu giữ.
Gia đình Hồ Văn Cường cũng đang thống nhất sẽ ra riêng và trả lại toàn bộ các tài khoản mạng xã hội.
Bởi đó là tài sản của công ty theo nguyện vọng của em.
Quản lý Phi Nhung còn nói thêm.
Mọi thứ giải quyết êm thấm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường cũng như cá nhân của Cường.
Sau đây mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.
Sau khi nhận được số tiền như trong hợp đồng.
Gia đình của em Hồ Văn Cường sẽ ra ở riêng theo nguyện vọng của chính em.
Hồ Văn Cường cũng chia sẻ trên trang cá nhân sau khi mọi chuyện tiền bạc được giải quyết.
Rằng em rất cảm ơn mọi người vì sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Em cảm ơn cô Phương Hằng khi đã có thiện ý giúp đỡ em.
Em cũng xin lỗi vì sự im lặng của mình trong suốt thời gian qua bởi có nỗi niềm khó nói.
Bên cạnh đó là em vẫn bày tỏ lòng biết ơn đối với người mẹ nuôi đã ra đi của mình.
Và mong mọi người kết thúc câu chuyện tại đây để cho mẹ nuôi có thể an nghỉ ở nơi xa.
Sau khi bị ném đá cay gắt về việc đêm muộn tới thẳng của nhà Hồ Văn Cường để chất vấn.
Trang Khàn đã đáp trả mạnh mẽ.
Tôi đã lạy chị Phi Nhung rồi. Đồng thời gửi lời xin lỗi tới ca sĩ quá cố Phi Nhung.
Em xin lỗi chị vì đã không giữ lời hứa với chị.
Và không bảo vệ Hồ Văn Cường nữa.
Sự việc Trang Trần nửa đêm đến nhà riêng ca sĩ Phi Nhung để gặng hỏi Hồ Văn Cường.
Việc có nhờ ai đó đòi tiền hộ khiến cô bị cư dân mạng ném đá gay gắt.
Trong livestream mới đây, Trang Trần thẳng thắn bày tỏ.
Hôm qua, trước khi livestream việc đến nhà gặp Hồ Văn Cường, tôi đã lạy chị Phi Nhung rồi.
Quá bức xúc cho Phi Nhung, cô gửi lời xin lỗi rằng.
Em xin lỗi chị vì đã không giữ lời hứa với chị và không bảo vệ Hồ Văn Cường nữa.
Chị Vi Nhung luôn dặn tôi hãy bảo vệ con chị và tôi đã hứa.
Nhưng lời nói đó là lúc chị còn sống.
Vì vậy nên tôi cố gắng bảo vệ Hồ Văn Cường tới khi chị mất những 3 ngày.
Tự tay tôi còn quay clip Hồ Văn Cường thắp hương cho chị để lấy hình ảnh đẹp trong mắt cộng đồng mạng.
Vậy mà đến tận bây giờ, Hồ Văn Cường vẫn không nói một câu phải trái cho mọi chuyện rõ ràng.
Để chị bị hàm oan, vu khống, lăng mạ ngay cả khi đã mất.
Nếu chị Phi Nhung có hiện về bẻ cổ tôi vì không bảo vệ Hồ Văn Cường nữa, tôi cũng.
Tôi chịu hết vì bao hàm oan, đau đớn chị Phi Nhung phải chịu suốt bao tháng qua.
Ai sẽ chịu cho chị đây?
Trước khi bấm nút live stream ở nhà chị Phi Nhung hôm đó, tôi đã biết trước sẽ bị công kích, nhưng tôi vẫn làm.
Nếu tôi không làm, chị Phi Nhung sẽ bị các người chửi đến bao giờ?
Ngoài ra, Trang Khàn khẳng định số tiền thưởng 200 triệu của Hồ Văn Cường.
Gia đình nhờ ca sĩ Phi Nhung giữ hộ và giọng ca 7X đã gửi vào ngân hàng, không tiêu một đồng.
Cựu người mẫu đanh thép cho biết không ai ăn chặn vì đó là tiền mồ hôi nước mắt.
Tôi muốn nhắc cho cả Hồ Văn Cường và một số người biết.
Đừng bao giờ ảo tưởng người ta giữ mình để bào tiền, hãy xem tài năng của mình thật sự đến đâu.
Nếu có tài năng thì đã không phải núp bóng như thế và cũng nổi tiếng từ lâu rồi.
Làm gì có chuyện giờ này vẫn còn ở nhờ nhà người ta, Trang Trần nhắn nhủ Hồ Văn Cường.
Nhiều người đặt ra câu hỏi rằng liệu Hồ Văn Cường và gia đình dọn ra ngoài trong thời điểm.
Gia đình Phi Nhung tang xa bối rối thì có hợp tình hợp lý.
Liệu em có đúng là loại ăn cháo đá bát hay không?
Câu trả lời sẽ tùy theo cách nhìn của mỗi người.
Mời quý vị theo dõi kênh thường xuyên để cập nhật tin tức liên quan mới nhất.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.